Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thống nhất thông qua tuyên bố đầu tiên về Ukraine kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước láng giềng vào hôm 24 tháng 2.
Bày tỏ ủng hộ nỗ lực của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc nhằm tìm kiếm giải pháp hòa bình cho cuộc chiến hiện nay.
Tuyên bố do Na Uy và Mexico, hai quốc gia ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, soạn thảo, có đoạn viết.
Hội đồng Bảo an bày tỏ quan ngại sâu sắc về việc duy trì hòa bình và an ninh ở Ukraine.
Hội đồng Bảo an cũng nhắc lại quan điểm rằng các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc có nghĩa vụ giải quyết các tranh chấp quốc tế bằng các biện pháp hòa bình theo quy định của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Đây là tuyên bố đầu tiên thể hiện sự đồng thuận của Hội đồng Bảo an trong vấn đề Ukraine kể từ khi cuộc chiến nổ ra.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã bày tỏ hoan nghênh tuyên bố này, trong đó nhấn mạnh Hội đồng Bảo an đã có tiếng nói chung về hòa bình ở Ukraine.
Trong một diễn biến khác, cùng ngày, Phó Thủ tướng Ukraine thông báo.
Nước này đã tiếp nhận từ Nga 41 người, bao gồm 28 quân nhân và 13 dân thường trong đợt trao đổi tù binh mới nhất giữa Ukraine và Nga.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng Ukraine không cho biết số người Nga được trả tự do trong đợt trao đổi tù binh này kể từ khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Hai bên đã tiến hành một số hoạt động trao đổi tù nhân. Đợt trao đổi tù nhân gần đây nhất diễn ra hôm 30 tháng 4, trong đó có 14 người Ukraine được trả tự do.